Cũng trong sáng 27 tháng 1 tại Nghệ An, Thường trực Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh.
Cũng đã tổ chức họp trực tuyến toàn tỉnh để triển khai các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
trong dịp tết nguyên đán hai nghìn hai mươi
Tại cuộc họp, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đánh giá, dịch Covid-19.
Trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều nguy cơ, số ca nhiễm tăng cao.
Bình quân 2 tuần qua, số ca nhiễm 234 ca một ngày.
Riêng 3 bốn ngày gần đây thì trên 300 ca một ngày, có nhiều ca trong cộng đồng.
Mặc dù các địa phương cùng với ngành y tế tích cực triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Nhưng nguy cơ các ca nhiễm sẽ tiếp tục tăng, đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đáng 2024.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cũng thẳng thắn đánh giá rằng, tại các địa phương đâu đó.
Đã bắt đầu có tâm lý chủ quan, coi nhẹ việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Hiện tại, tỷ lệ tiêm vaccine đủ hai mũi đối với người trên 18 tuổi trên địa bàn tỉnh đã đạt trên 100%.
Riêng trẻ em từ 12 đến 17 tuổi thì mũi hai đã đạt trên 96.
Nên trong nhân dân đã xuất hiện tâm lý chủ quan, lơ là chống dịch.
Khẳng định công tác phòng chống dịch covid mười chín là nhiệm vụ quan trọng, cấp bách.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch covid.
các địa phương
Các địa phương tập trung thực hiện hiệu quả năm nhiệm vụ chính.
Đứng đầu Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các địa phương quán triệt.
Thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, toàn diện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quốc gia.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế tỉnh Nghệ An.
Từng địa phương phải xây dựng kịch bản, phương án ứng phó phòng chống dịch.
Phù hợp với điều kiện, diễn biến tình hình mới, diễn biến cụ thể dịch bệnh.
Trên địa bàn, không để bị động.
Chuyển biện pháp chống dịch trong giai đoạn này phù hợp từ truy vết điều tra F, F1.
Đánh giá cấp độ, nhất là cấp độ dịch ở mức độ 3, mức độ 4.
Theo quy mô khối, xóm, thôn, bản.
Trên cơ sở đó, đưa ra các biện pháp phòng chống dịch phù hợp tại từng địa bàn.
Các địa phương cũng phải chủ động tổ chức các trạm y tế lưu động.
Để thu dung điều trị f.
Đối với các địa phương có đủ điều kiện thì trong thời gian tới.
Hướng tới điều trị f.
F không có triệu chứng, f triệu chứng nhẹ tại nhà.
Để giảm bớt áp lực cho các cơ sở thu dung, điều trị tập trung.
Trên cơ sở tham mưu của ngành y tế, tỉnh sẽ có văn bản hướng dẫn.
Các địa phương triển khai thực hiện công tác này.